Liên quan đến vụ việc bốn tài xế cho xe ô tô đi ngược chiều vào làn thu phí và táo tợn bẻ gãy barrier để cho xe qua tại trạm thu phí BOT Ninh Xuân.
Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã đến hiện trường xác minh, điều tra làm rõ.
Trước đó khoảng 13 h 15 phút ngày 25 tháng 6, trạm thu phí BOT Ninh Xuân trên quốc lộ 26 đoạn qua thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đang hoạt động bình thường.
Thì xuất hiện một nhóm tài xế điều khiển bốn xe di chuyển ngược chiều vào làn thu phí không dừng số 1 ect hướng đi Đắk Lắc đi Khánh Hòa.
Lúc này mặc dù nhân viên trạm đã giải thích và nhắc nhở nhưng nhóm tài xế vẫn tiếp tục lao xe về phía trước.
Đặc biệt nhóm tài xế này đã tự ý tháo rỡ barrier, xô đẩy nhân viên của trạm để cho cả đoàn xe cùng nhau vượt qua.
Nghiêm trọng hơn, chiếc xe 47A 32995 còn chạy đến cố tình tông vào người nhân viên đang phân làn để ngăn cản việc thu phí.